Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức phiên giải trình về kết quả thực hiện thông báo kết luận chất vấn.
Tại các kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 15 về công tác quản lý trật tự xây dựng.
Nhiều năm nay, mặc dù đã có hệ thống văn bản đầy đủ, phân cấp rõ ràng.
Nhưng những vi phạm xây dựng sai quy hoạch, sai thiết kế, sử dụng sai công năng.
Đang diễn ra phổ biến tại nhiều quận huyện, nhiều khu đô thị trên địa bàn Hà Nội.
Và chưa được ngăn chặn xử lý kịp thời ngay từ đầu.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự phiên giải trình.
Theo báo cáo của Sở Xây dựng Hà Nội, tỷ lệ công trình vi phạm giảm theo từng năm.
Thế nhưng số lượng vi phạm trong năm 2018 vẫn hơn 1.000 công trình.
Trong đó có nhiều công trình nổi tiếng như 8B Lê Trực ở quận Ba Đình.
Tòa nhà Hòa Bình Grand City tại 505 Minh Khai, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Hòa Bình, mương thoát nước Phan Kế Bính.
Những vi phạm tại khu quy hoạch rừng phòng hộ huyện Sóc Sơn, huyện Ba Vì.
Tại buổi giải trình, các đại biểu đã nêu rõ để xảy ra những sai phạm này.
Trách nhiệm trước hết thuộc về người đứng đầu của các quận, huyện, phường xã, cán bộ thanh tra xây dựng.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, những năm qua đã có 98 cán bộ công chức.
Người lao động thuộc lực lượng thanh tra bị xem xét kỷ luật có hình thức.
Cán bộ là chủ tịch, phó chủ tịch phường, xã bị kỷ luật.
Tại buổi chất vấn, Hội đồng Nhân dân thành phố yêu cầu các phường, xã, quận, huyện.
Phải làm rõ nguyên nhân, trách nhiệm, lộ trình cụ thể, biện pháp khắc phục những công trình sai phạm trong thời gian tới.